Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gặp gỡ các doanh nghiệp để nghe những tham mưu và các giải pháp xử lý rác sau khi chôn lấp.
Là một thành phố gần 13 triệu dân, hàng ngày người dân đã thải ra hơn 9.000 tấn rác.
Hiện đang xử lý rác thải chủ yếu là chôn lấp, gây ảnh hưởng rất lớn đến môi trường sinh thái.
Để xử lý rác, hiện nay thành phố đang xây dựng hai nhà máy điện rác với công suất 2.000 tấn một ngày.
Đồng thời kêu gọi các nhà đầu tư xử lý rác thải sau khi đã chôn lấp.
Trong đó hai bãi rác Gò Cát, quận Bình Tân gồm 25 hectare và bãi rác Đông Thạnh, huyện Hóc Môn gồm 40 hectare.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân giao cho Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo các ngành chức năng.
Lập dự án quy hoạch và tổ chức đấu thầu xử lý rác theo quy định.
Hai bãi rác này sẽ được thành phố xử lý trong 3 năm tới, đồng thời quy hoạch để trở thành những khu đô thị sinh thái.